Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, đêm qua không khí lạnh tiếp tục suy yếu đi nhanh.
Vì thế các tỉnh miền Bắc nền nhiệt lúc này không quá thấp.
Khu vực Trung Du và vùng núi nhiệt độ trong khoảng từ 18 đến 20 độ, mang tới cảm giác rét nhẹ.
Trong khi ở các tỉnh vùng đồng bằng, nhiệt độ từ 20 đến 22 độ, trời se se lạnh.
Sương mù tuy có nhưng khá mỏng nên sẽ tan nhanh.
Dự báo sau 9 giờ sáng, cả miền Bắc trời sẽ đồng loạt có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ dao động trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Với các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ từ 29 đến 31 độ.
Quá trình suy yếu của không khí lạnh cũng khiến cho mưa ở Trung Bộ giảm nhanh.
Dự báo trong ngày hôm nay, tương tác giữa gió Đông Bắc và địa hình dãy Trường Sơn tiếp tục yếu đi.
Vì thế miền Trung sẽ hết mưa, trời chuyển nắng trở lại nhưng cường độ chưa mạnh.
Nhiệt độ ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế dao động trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ nhỉnh hơn ở mức từ 30 đến 32 độ.
Trạng thái tạnh giáo cũng sẽ được dự báo vẫn duy trì trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Nam.
Trên cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đều có nắng từ sáng và duy trì cho đến cuối ngày.
Vì thế nhiệt độ nhìn chung ít thay đổi, phổ biến ở mức từ 29 đến 31 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và từ 31 đến 33 độ ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Riêng khu vực miền Tây của Nam Bộ vẫn chịu tác động của rãnh thấp xích đạo nên về chiều và tối.
Khu vực này có mưa, cục bộ một vài nơi ven biển miền Tây như Kiên Giang hay Cà Mau có mưa vừa, mưa to và dông.
Vì thế người dân ở đây vẫn cần đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn dông.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Vẫn là vùng có gió đông bắc mạnh nhất ở mức cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động.
Khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Gió đông bắc chỉ mạnh ở mức cấp 4, cấp 5 nhưng lại có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.